Đó là Lê Đình Tự, sinh năm 1995, trú ở tổ dân phố 2, xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tự đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thuộc nhóm của đối tượng Nguyễn Đoàn Tú Khoa cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước với Thái Phi Trung nên ngày 28 tháng 6.
Nguyễn Đoàn Tú Khoa đã lôi kéo hơn 30 thanh niên mang theo dao, dựa, kéo đến trước nhà Trung để đánh nhau.
Tại đây Trung cũng đã tập hợp khoảng 20 đối tượng sử dụng dao, dựa, chai thủy tinh.
Đựng xăng để tham gia đánh trả. Quá trình đánh nhau làm hai đối tượng của nhóm Khoa bị thương tích nhẹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai xe ô tô, 12 cây dựa, một con dao, 7 chai thủy tinh có chứa xăng.
Đến nay, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố, bắt tạm giam 17 đối tượng có liên quan đến vụ hỗn chiến này.
Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với bưu điện huyện vừa kiểm tra.
Phát hiện thu giữ số lượng lớn vũ khí, công cụ hỗ trợ được đóng gói gửi qua đường bưu điện vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, công an huyện Thạch Thành và bưu điện huyện đã phát hiện thu giữ 57 đao kiếm các loại.
Công cụ hỗ trợ gồm bình xịt hơi cay, gậy ba tong, chùy đấm được đóng gói trong 69 gói bưu phẩm có tên người gửi là Trịnh Văn Thành.
Nguyễn Văn Tiến, Nguyễn Văn Vóc có địa chỉ tại xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc và Tố Như có địa chỉ tại Hòa Bình.
Tiến hành xác minh, lực lượng công an xác định tất cả các tên và địa chỉ người gửi số hàng bưu phẩm trên đều không chính xác.
Hiện công an huyện Thạch Thành đã tiếp nhận số vũ khí, công cụ hỗ trợ nói trên.
Đồng thời tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà để tuyên truyền vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đây là đợt ra quân tuyên truyền sâu rộng của Công an tỉnh Đắk Lắk nhằm đảm bảo an ninh trật tự cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Ông Hoàng Văn Lợi trú tại thôn Hợp Hòa, xã Ia Mơ Ro, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, vốn sinh sống gần bìa rừng.
Nên trước đây ông Lợi thường sử dụng cây súng kíp đi săn bắn trái phép để mưu sinh.
Tuy nhiên mấy năm trở lại đây với sự phát triển kinh tế xã hội, ông không còn đi săn, nhận thấy sự nguy hiểm khi để vũ khí tại nhà.
Ngay khi lực lượng công an đến tận nhà tuyên truyền vận động, ông đã tự nguyện giao nộp cây súng kíp này.
Giờ con cái mình cũng lớn cả rồi thì mình không ở nhà thì sợ con nó cầm đến rồi là hay là gây chuyện với họ, gây chuyện với ai.
Thì lại cầm ra để đe dọa người ta thì tôi cũng cảm thấy rất là nguy hiểm.
Tôi nghĩ là tất cả người dân bây giờ ai đang có vũ khí tại trong nhà thì nên tự giác nộp.
Có ý bây giờ ai cũng có ý thức cả mà, tự giác nộp cho bên cơ quan công an là tốt hơn.
Qua 16 đợt tuyên truyền, phổ biến rộng rãi về những tác hại của việc sử dụng vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Công an huyện Cư Mờ Ga đã thu gom được 47 khẩu súng các loại, nhiều đạn trì và hung khí.
Ngoài ra đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép 55 kg thuốc nổ.
Và 150 kíp nổ.
Để tuyên truyền vận động thì chúng tôi điều chỉnh sang hướng là cử cán bộ thông thạo địa bàn.
Rồi cán bộ là người dân tộc thiểu số và cán bộ thông thạo về cái tiếng đồng bào dân tộc thiểu số để chủ động vận động cá biệt.
Qua triển khai công tác thì chúng tôi nhận thấy rằng còn một số cái khó khăn.
Thứ nhất là về nhận thức của người dân còn có những hạn chế.
Cái thứ hai nữa là do cái.
Một số bộ phận đồng bào là người dân tộc thiểu số do phong tục tập quán cho nên là họ không có giao nộp.
Thì đối với những cái đối tượng như thế này thì chúng tôi xác định là phải kiên trì.
Trong đợt cao điểm tuyên truyền vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Từ ngày 25 tháng 3 cho đến nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã vận động thu hồi hai khẩu súng quân dụng.
Hai khẩu súng thể thao, 238 khẩu súng tự chế các loại, 7 quả lựu đạn, gần 400 công cụ hỗ trợ và vũ khí thô sơ.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 9 vụ việc có hành vi liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép, thu giữ hơn 4.000 viên đạn các loại và các bộ phận linh kiện chế tạo súng.
Qua kiểm tra chúng tôi phát hiện là người dân không đem về nhà, người ta để ngoài rẫy thì rất rất khó phát hiện.
Hoặc là người ta chia ra riêng biệt từng cái đoạn một, rất là khó phát hiện.
Thậm chí có khi là người ta gửi bằng đường bưu điện nhưng mà trong bưu điện cũng có thể phát hiện được.
Thì cần phải có những cái lúc là cũng phải là tổng kiểm soát, tăng cường kiểm tra trên các cái tuyến đường giao thông để phát hiện.
Nhất là cái bọn mà vận chuyển thuốc nổ đi, nhất là các tỉnh, đưa vào các tỉnh phía Nam.
Trước đây chúng tôi đã phát hiện một số trường hợp như thế rồi.
Việc tàng trữ, sử dụng, mua bán súng săn, súng kíp, súng tự chế, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đã để lại những hệ lụy xấu trong xã hội.
Trong đó có nhiều vụ án đau lòng đã xảy ra.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang thực hiện cao điểm về công tác vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Theo tinh thần kế hoạch 105 của Bộ Công an, nhằm ngăn chặn triệt để việc tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trong cộng đồng dân cư.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ một đối tượng có quyết định truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tháng 7, tại khu vực bến xe Nghĩa Lộ thuộc phường Trung tâm, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Đã bắt giữ đối tượng Hàng A Chứ, sinh năm 1994, trú tại bản Phình Hồ, xã Dế Xu Phình, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, bị truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 7 tháng 1 năm 2020, tại bản Lìm Thái, xã Cao Phạo, huyện Mù Cang Chải, lực lượng chức năng phát hiện Hàng A Chứ và Hàng Sâu Đế đang có hành vi mua bán trái phép một bánh heroin có khối lượng 285 g.
Quá trình tổ chức bắt giữ, Hảng A Chứ đã bỏ trốn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Tiếp theo là những thông tin dự báo thời tiết.
Trong hôm nay và 3 ngày tới, thời tiết ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa và nắng nhiều.
Mưa rào và rông chỉ xảy ra mang tính chất địa phương.
Trong thời đoạn ngắn và tập trung ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Ban ngày hầu hết các nơi trên khu vực trời đều có nắng.
Và nơi có cường độ nắng mạnh hơn cả là khu vực đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 35 đến 38 độ trong khoảng 3 ngày tới.
Với thời gian có mức nhiệt trên 35 độ, có thể sẽ kéo dài từ 5 đến 6 giờ đồng hồ nên cảm giác sẽ rất khó chịu.
Tại phía Tây Bắc Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày nắng nhưng nhiệt độ không quá cao, phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Đây cũng là mức nhiệt duy trì trên khu vực trong 3 ngày tới.
Riêng khu vực Nam Sơn La và Hòa Bình có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 36 đến 38 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn là khu vực có nắng nóng với cường độ mạnh nhất trên cả nước.
Nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt vẫn duy trì tại khu vực này trong 3 ngày tới.
với nhiệt độ cao nhất sẽ đạt 36 ba mươi chín độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 39 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Các tỉnh phía Nam khu vực như Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận do ảnh hưởng của đới gió Tây Nam nên về chiều và tối có mưa rông.
Ban ngày cũng có nắng nhưng cường độ vừa phải.
Và nhiệt độ tại đây chỉ ở mức 32 ba mươi bốn độ vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Và đây cũng là mức nhiệt trong 3 ngày tới tại khu vực.
Khu vực Tây Nguyên chịu tác động của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình yếu.
Do vậy trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Đến chiều tối, mưa rông vẫn có thể diễn ra ở diện giải rác, đề phòng nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ giao động ở mức 31 ba mươi ba độ và sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tới.
Khu vực Nam Bộ có chung hình thế như khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Ngày trời nắng, chiều tối có mưa rông.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất sẽ ổn định ở mức 31 ba mươi bốn độ.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.